Thưa quý vị.
Trong di sản quý báu mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại cho toàn Đảng và toàn dân ta.
Bản di chúc lịch sử ra đời năm 1969 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Bản di chúc đã thể hiện, đúc kết những suy nghĩ, tư tưởng lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về đất nước, về thời đại.
Trong đó có nhiều suy tư, dự định, mong ước của người về vấn đề con người trong cuộc kháng chiến.
Và sau khi đất nước kết thúc chiến tranh.
Những suy tư đó thể hiện một tình cảm sâu nặng của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành cho nhân dân.
Đồng thời chứa đựng giá trị văn hóa, ý nghĩa nhân văn sâu sắc. Giá trị văn hóa Việt Nam toát lên trong di chúc Bác Hồ, đó là lòng yêu nước. Đây.
Tảng là động lực của quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc ta, trở thành hệ giá trị cốt lõi của cội nguồn và bản sắc văn hóa Việt Nam. Đó cũng chính là giá trị của văn hóa di chúc Bác muốn để lại cho thế hệ mai sau lời dặn dò về lòng yêu nước, hạt nhân cơ bản của văn hóa Việt Nam. Thực hiện lời dặn của người, Đảng ta đã đề ra nhiệm vụ bao quát của sự nghiệp xây dựng văn hóa nước ta.
Là phát huy chủ nghĩa yêu nước để xây dựng nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Tiến sĩ Trần Viết Hoàn năm nay đã gần 80 tuổi, là người vinh dự được tham gia bảo vệ trong 5 năm cuối đời của Bác.
Với vai trò là người cận vệ và trong suốt gần 40 năm được làm việc ở khu di tích Bác Hồ tại Phủ Chủ tịch.
Sống gần Bác, ông Hoàn cảm thấy mình được lớn thêm lên.
Được bác chở che, nâng đỡ, giáo dục.
Ông có rất nhiều câu chuyện muốn kể, trong đó có bản di chúc của Bác.
Cùng những kỷ vật được trân trọng, giữ gìn liên quan đến cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Bác.
Và tấm lòng biết ơn, niềm tin yêu vô hạn của nhân dân Việt Nam đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Bản di chúc của Bác thì phải nói đây là một cái bản di chúc thật sự là vĩ đại.
Bởi vì đấy là toàn bộ quá trình hoạt động và lãnh đạo của Bác Hồ đối với Đảng, đối với dân, đối với nước.
Di chúc của Bác Hồ là một nguồn cổ vũ lớn lao đối với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiến lên.
Giành những thắng lợi to lớn cho sự nghiệp giải phóng Tổ quốc, thống nhất đất nước và cả nước vững chắc tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Cũng theo phân tích của tiến sĩ Trần Viết Hoàn, một nội dung quan trọng về giá trị văn hóa.
Của di chúc Hồ Chí Minh là ở đó Bác Hồ đã căn dặn rất nhiều điều cơ bản về xây dựng văn hóa trong chính trị.
Đặc biệt là xây dựng văn hóa trong Đảng, trong cơ quan nhà nước và các đoàn thể mà Nghị quyết Trung ương 9 khóa 11 đã nhấn mạnh.
Di chúc của Bác kết tinh giá trị nhân văn cao cả.
Mong mọi người, khuyên mọi người, nhất là cán bộ, đảng viên, đặc biệt là những người có chức trọng quyền cao của Đảng, Nhà nước.
Phải xây dựng và rèn luyện tư chất ở đời và làm người.
Ở đời thì phải thân dân, gần dân, lo cái lo của dân, đau cái đau của dân.
Làm người thì phải chính tâm, phải cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Di chúc chính là sự chuẩn bị hành trang của Bác cho mỗi người Việt Nam hôm nay và các thế hệ mai sau đi vào tương lai.
Toàn Đảng, toàn dân ta đoàn kết phấn đấu xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Và góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng thế giới.
Có thể nói, những giá trị văn hóa, tính nhân văn trong tư tưởng Hồ Chí Minh nói chung.
Và trong di chúc của Người nói riêng đã tạo nên sức sống mãnh liệt.
Của tư tưởng ấy trước thách thức của thời đại.
Nhất là hiện nay, chúng ta đang ra sức xây dựng một nước Việt Nam dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.